Lợi dụng thời điểm nhu cầu sử dụng khẩu trang của người dân gia tăng.
Nhiều đối tượng đã sản xuất hoặc thu mua các loại khẩu trang không rõ nguồn gốc để bán ra thị trường.
Hôm qua, lực lượng chức năng quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ gần 800.000 khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến mới phức tạp trong thời gian gần đây.
Đây cũng là thời điểm các đối tượng tranh thủ gom hàng, thu thập khẩu trang với số lượng lớn để trục lợi.
Đội quản lý thị trường số 26, Cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp cùng đội cảnh sát kinh tế, Công an quận Hà Đông.
Thu giữ gần 800.000 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc khi được vận chuyển đến nhà số 9, đường Ngô Thì Sĩ, quận Hà Đông.
Số khẩu trang được đóng vào 300 thùng. Hiện toàn bộ số khẩu trang đã bị thu giữ, lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.